Vận tải hành khách đường bộ sẽ chính thức được thí điểm mở lại từ ngày 13 tháng 10 tới đây.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trước tình hình mới.
Quy định đáng chú ý này vừa được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra vào tối ngày hôm qua.
Theo quy định này, giai đoạn thí điểm diễn ra từ ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Và chỉ thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố và có giãn cách chỗ trên phương tiện trừ xe giường nằm.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp tình hình, đánh giá kết quả.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải tham mưu Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định vận tải hành khách.
Theo tuyến cố định nội tỉnh, xe buýt, taxi, xe hợp đồng du lịch.
Theo hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách của năm lĩnh vực.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.